Xi măng là một trong những ngành công nghiệp giữ vị trí quan trọng trong phát triển kinh tế ở nước ta.
Quy hoạch phát triển ngành vừa được chính phủ ra ý kiến chỉ đạo.
Theo đó, Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Xây dựng tổ chức rà soát việc thực hiện quy hoạch phát triển công nghiệp xi măng Việt Nam.
Giai đoạn 2011-2020 và định hướng đến năm hai nghìn hai mươi.
Quy hoạch thăm dò, khai thác và sử dụng khoáng sản làm xi măng ở Việt Nam đến năm 2030.
Cập nhật tình hình kinh tế xã hội hiện nay.
Trên cơ sở đó, tổ chức lập, thẩm định, trình Thủ tướng Chính phủ quy hoạch phát triển công nghiệp xi măng Việt Nam.
Giai đoạn 2017-2025, định hướng đến năm 2035.
Và quy hoạch thăm dò, khai thác và sử dụng khoáng sản làm xi măng ở Việt Nam đến năm 2025.